Tối ngày 26 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành công điện số 25 CDUBND về việc tăng.
Cường các biện pháp phòng chống dịch covid 19 trong tình hình mới. Công điện do Chủ tịch Hà.
Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành nêu rõ, giai đoạn thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Kể từ ngày 11 tháng 10 đến ngày 25 tháng 11, Hà Nội đã ghi nhận 4.817 ca mắc, trong đó số ca cộng đồng tăng nhanh.
Với 1.704 ca mắc, chiếm tỷ lệ 35,43%, đồng thời số ca mắc do lây nhiễm thứ phát cũng tăng lên.
Đáng chú ý, covid mười chín xuất hiện tại 30 trên 30 quận, huyện, thị xã, trong đó nhiều chùm ca bệnh.
Tại các khu dân cư mật độ cao, các khu trung cư, khu công nghiệp, từ các hoạt động tại chợ dân sinh.
Đám hiếu, hỉ, việc tụ tập ăn uống, các địa điểm công cộng và sự kiện tập trung đông người.
Trước diễn biến dịch bệnh tiếp tục phức tạp, ông Chu Ngọc Anh yêu cầu các lực lượng chức năng tại cơ.
Sở tăng cường giả soát, kiểm tra, tuyên truyền công tác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các khu vực có nguy cơ cao trên địa bàn như các khu dân cư, mật độ đông, sử dụng chung nhà tắm.
Khu vệ sinh, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, nhà hàng ăn uống, bến tàu, bến sâu điện trên cao.
Các cơ sở khám chữa bệnh và các khu vực có sự kiện tập trung đông người.
Đồng thời kiểm tra việc chấp hành các quy định, điều kiện phòng chống dịch theo quy định của Trung.
Ương và thành phố như 5K cùng các biện pháp theo kế hoạch số 243 ban hành ngày 29 tháng 10 năm.
hai mươi một và các công điện, văn bản, chỉ định của Ủy ban nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hà Nội. Bên cạnh đó, ông Chu Ngọc Anh yêu cầu khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt.
Động các cơ sở thu dung điều trị người nhiễm sars cov hai không triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Theo mô hình trạm y tế lưu động, tiếp tục đôn đốc, đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, đặc biệt là tiêm mũi hai.
Với người trên 50 tuổi, tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi theo lộ trình.
Hạ dần độ tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đảm bảo về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Tiếp tục thực hiện điều tra, truy vết thần tốc, việc khoanh vùng, cách ly được thực hiện trên phạm.
Vi hẹp nhất có thể, tiếp tục thông điệp 5K và đề cao ý thức phòng chống dịch của người dân.
Thực hiện nới lỏng, khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình.
Và ở những nơi an toàn có đủ điều kiện. Ông Chu Ngọc Anh cũng ra nhiệm vụ cho từng cơ quan.
Đơn vị. Trong đó, giao Sở Y tế chủ trì, tăng cường điều phối, bố trí, phân luồng, chỉ đạo trung tâm.
Kiểm soát bệnh tật thành phố, các bệnh viện, viện, các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã trong công.
Tác phối hợp, lấy mẫu, thực hiện xét nghiệm tương ứng với các khu vực, địa bàn, đảm bảo thời gian.
Trả kết quả xét nghiệm, đồng thời xây dựng kế hoạch xét nghiệm tầm soát cho học sinh và giáo viên.
Xét nghiệm thường quy, sàng lọc theo chỉ định chuyên môn, tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ tại các khu vực.
Có nguy cơ cao, tập trung đông người để hạn chế tối đa việc phát sinh các chùm ca bệnh phức tạp.
Trong cộng đồng, tổng hợp, phân loại các trường hợp F1, F2, đánh giá phân tích các nguy cơ trong.
Một số trường hợp theo đặc thù của những đô thị lớn, chẳng hạn như với các trường hợp đã tiêm.
Đủ liều vaccine phòng covid mười chín, có đeo khẩu trang, đứng trong cùng khoang thang máy với người nhiễm.
Sars cov hai trong thời gian ngắn. Đề nghị Bộ Y tế hướng dẫn, chỉ đạo các biện pháp y tế phù hợp.
Quy định và diễn biến dịch tễ. Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng chủ trì, chỉ đạo tăng cường việc cung cấp.
Đảm bảo túi thuốc, gói thuốc C, thuốc kháng virus cho các bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Chỉ đạo các cơ sở điều trị người nhiễm sars cov hai trên địa bàn thành phố theo dõi.
Giám sát và báo cáo số liệu về các tầng điều trị, đặc biệt là số liệu và tỷ lệ chuyển tầng.
Để tổng hợp báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố để đánh giá việc tổ chức thu dung.
Điều trị và triển khai các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an toàn tối đa cho người dân trên địa bàn.
Hoàn thiện phương án tăng cường nhân lực hỗ trợ cho y tế phường để tránh bị quá tải và hoàn.
Thành tốt nhiệm vụ, bao gồm lương y tế tư nhân, huy động sự hỗ trợ của cộng đồng.
Các cán bộ y tế đã nghỉ hưu. Trong công điện, Chủ tịch Hà Nội giao Công an thành phố được giao.
Chỉ đạo các đơn vị, công an các quận, huyện, thị xã tăng cường cập nhật, kiểm soát thông tin nhân.
Khẩu trên địa bàn, quản lý chặt chẽ số người thường trú tạm trú, rà soát hộ khẩu, người được cấp.
Căn cước công dân gắn chip, quản lý mã số định danh cá nhân, tăng cường kiểm soát chặt chẽ di biến động.
Dân cư, nắm chắc tình hình người dân khi ra vào địa bàn, người có nguy cơ đang lưu trú, làm việc.
Tại địa phương, doanh nghiệp như lái xe, phụ xe đường dài, liên tỉnh, người làm việc ngoài tỉnh.
Về địa phương lưu trú, người lưu trú ngoại tỉnh về địa phương làm việc để có biện pháp quản lý.
Phù hợp, khai báo y tế thường xuyên, triển khai lắp đặt các thiết bị quét mã QR tại nhà ga, sân bay.
Bến tàu, bến xe, ga tàu điện trên cao, trung tâm thương mại, khu vực công cộng, các trạm kiểm soát.
Và ứng dụng do Bộ Công an phát triển trên nền tảng ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công.
Dân giúp công dân khai báo di chuyển nội địa để kiểm soát người về từ các địa phương khác.
Trong đó, thường xuyên cập nhật người dân trở về từ các vùng dịch, các trường hợp chưa được tiêm.
Vaccine hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine, người đã khỏi bệnh covid mười chín trên địa bàn để triển khai.
Các biện pháp nghiệp vụ trong trường hợp cần thiết.
Trong khi dịch bệnh COVID-19 nguy cơ bùng phát trở lại tại châu Âu, thì ở xứ sở hoa anh đào.
Dịch bệnh lại giảm theo chiều thẳng đứng, từ gần 20.000 ca vào ngày 29 tháng 8 đến 73 ca vào.
Ngày 24 tháng 11 với tỷ lệ tử vong chỉ có hai bệnh nhân. Đến nay vẫn chưa có ai đưa ra được lời.
Giải đáp chắc chắn, vì đơn giản nếu khẳng định được nguyên nhân, chính phủ Nhật đã thông báo.
Cho toàn thế giới. Hiện, các nhà khoa học vẫn đang tìm hiểu trên mọi phương diện, cả khoa học tự.
Nhiên và khoa học xã hội. Các bác sĩ Nhật cho biết họ sẽ chia sẻ ngay khi có những thông tin.
Chính thống. Tìm hiểu cả trong giới y khoa và một bộ phận người dân, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn.
Lân Hiếu, giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, dựa trên quan sát cá nhân, đưa ra quan điểm về.
Nguyên nhân dịch giảm mạnh tại Nhật Bản, theo Phó giáo sư Hiếu, có 3 nguyên nhân góp phần giúp.
Ca nhiễm bệnh giảm nhanh, đột ngột tại Nhật Bản. Thứ nhất, không thể phủ nhận vai trò của vaccine.
Hiện nay, tiến độ phủ vaccine của người Nhật rất tốt, thời gian tiêm cũng đã đủ để vaccine phát huy.
Tối đa tác dụng phòng vệ. Cho đến nay, đã có 79,2% người dân, gần 100 triệu mũi trên 125,8 triệu.
Dân tiêm mũi 1 và 76,9% tiêm đủ hai mũi. Đây là yếu tố quan trọng trong thành quả chống dịch của Nhật.
Bản. Thứ hai, chiến lược xét nghiệm phía Nhật Bản đã có sự thay đổi. Họ chỉ xét nghiệm miễn phí.
Những người có triệu chứng nghi nhiễm virus và những người tiếp xúc gần với những người nhiễm.
Ngoài ra, chính phủ Nhật vừa bổ sung khoản ngân sách để làm PCR miễn phí cho những người không.
Thể tiêm vaccine. Chính sách này kéo dài đến tháng 3 năm 2022. Những đối tượng khác muốn xét nghiệm.
Cần phải trả tiền. Chẳng hạn như nếu bản thân Phó giáo sư Hiếu muốn đăng ký xét nghiệm PCR tại.
Nhật thì sẽ phải chi trả khoảng 200 đô la Mỹ. Bên cạnh đó, người dân có thể mua test nhanh kháng.
Nguyên bán tự do để làm, nhưng theo quan sát của cá nhân Phó giáo sư Hiếu thì rất ít người thực hiện.
Việc này, số lượng xét nghiệm trên toàn quốc giảm đi rõ rệt so với lúc cao điểm, cũng có khả năng.
Người nhiễm không triệu chứng không xét nghiệm và tự khỏi.
Thứ ba, tuân thủ 5K là đặc sản của người Nhật. Họ đeo khẩu trang đã thành thói quen gắn vào ý thức.
Thậm chí có người còn chia sẻ họ cảm thấy thiếu thiếu gì đó khi không đeo khẩu trang. Đặc biệt.
Họ không nói chuyện ở nơi công cộng nếu chẳng may bắt gặp giọng nói trên tàu điện hay trong thang.
Máy thì chắc chắn đó không phải là người Nhật. Đây tưởng chừng là những việc rất nhỏ nhưng lại.
Có ý nghĩa vô cùng lớn trong phòng chống các bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp. Ngoài ra.
Giám đốc Đại học Y Hà Nội cũng cho rằng còn nhiều yếu tố khác cần phân tích như thuyết.
Virus tự hủy do một nhà di truyền Ituro Inu đặt ra. Song, tất cả những bác sĩ Nhật mà ông từng.
Trao đổi đều không tin vào thuyết này vì theo họ đó chỉ là giả thuyết chưa được kiểm chứng.
Hoặc có người khác lại tin rằng hệ miễn dịch của người Nhật đặc biệt, dù họ không thể lý giải.
Được tại sao có lúc số người bị nhiễm lại lên đến gần 20.000 người trong một ngày.
Covid vẫn còn là bài toán khó cho nhân loại, nhưng ở người dân Nhật Bản có thể thấy được sự bình tĩnh.
Run sợ trước loại virus này. Có lẽ đây chính là sức mạnh của thành công.